Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật đoàn đại biểu Đảng Cộng hòa Mexico.
Do đồng chí Alberto Anara Guterres, Tổng bí thư Đảng dẫn đầu đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Alberto Anaza bày tỏ vui mừng được thăm lại Việt Nam, chúc mừng Đảng ta tổ chức thành công Đại hội 12.
Bày tỏ tin tưởng rằng với những nghị quyết được thông qua tại Đại hội 12, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Sẽ tiếp tục giành được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới.
Đồng chí Alberto Anaza thông báo với Tổng Bí thư về tình hình Mexico và phong trào cánh tả Mỹ Latin.
Kết quả làm việc của đoàn với các cơ quan, ban ngành của Việt Nam, kết quả thực hiện thỏa thuận hợp tác giữa hai đảng.
Và bày tỏ mong muốn thúc đẩy hơn nữa quan hệ đoàn kết hữu nghị cũng như mở rộng các lĩnh vực hợp tác song phương giữa Đảng và nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng và hoan nghênh Tổng Bí thư Alberto Alanza thăm lại Việt Nam.
Chúc mừng những thành tựu mà Đảng Lao động Mexico đã giành được trong thời gian qua.
Bày tỏ tin tưởng rằng Đảng Lao động Mexico sẽ cùng các lực lượng cánh tả, tiến bộ Mexico tiếp tục củng cố đoàn kết.
Vượt qua khó khăn, giành được thắng lợi trong các cuộc bầu cử sắp tới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai đảng.
Nhất là trên lĩnh vực y tế, giáo dục, tuyên giáo và mong muốn hai đảng tiếp tục mở rộng hợp tác.
Đưa hợp tác đi vào chiều sâu, thực chất hơn, hiệu quả hơn.